Các phố sách tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đang diễn ra nhiều hoạt động đón Tết.
Như tại thủ đô Hà Nội, Ubnd quận Hoàn Kiếm cho biết sẽ chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức chương trình Phố sách Xuân Canh Tý.
Phố sách Xuân Canh Tý 2020 sẽ khai mạc vào sáng ngày 27 tháng 1, tức ngày mùng 3 Tết.
Và diễn ra đến hết ngày mùng 3 tháng 2, tức mùng 10 Tết, với nhiều hoạt động đặc sắc, mang đậm không khí Tết cổ truyền dân tộc.
Cùng với hoạt động trưng bày giới thiệu sách, các cuộc giao lưu tọa đàm về sách và văn hóa đọc.
Trong những ngày xuân tại phố sách Hà Nội sẽ diễn ra các chương trình biểu diễn và nói chuyện về thư pháp.
Giới thiệu không gian báo Tết, trưng bày tranh dân gian Đông Hồ, Hàng Trống, các chương trình nghệ thuật truyền thống.
Sớm hơn Hà Nội, lễ hội đường sách Tết Canh Tý.
2020 của thành phố Hồ Chí Minh đã được khai mạc từ ngày 28 Tết.
Không gian lễ hội đường sách Tết trải rộng trên ba tuyến đường Mạc Thị Bưởi, Nguyễn Huệ và Ngô Đức Kế, quận 1.
Nổi bật nhất là đường sách Nguyễn Huệ có chủ đề Điều kỳ diệu từ sách.
Triển lãm tư liệu sách và hình ảnh kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng và các ngày lễ lớn trong năm 2000.
Những thành tựu phát triển của thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây cũng triển lãm báo xuân trưng bày về biển đảo.
Lễ hội đường sách được tổ chức nhằm khuyến khích phát triển văn hóa đọc.
Tạo không gian giải trí, hoạt động văn hóa vui xuân cho người dân, du khách đến thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết cổ truyền.
Đường sách Tết Canh Tý mở cửa trong 7 ngày, từ ngày 28 tháng Chạp đến hết mùng 4 Tết.